Tại Hưng Yên đã diễn ra hội nghị phát triển vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh, vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ hơn hẳn.
Những vùng kinh tế khác, nhất là kết cấu hạ tầng và nguồn nhân lực, là tâm điểm hội tụ nguồn lực.
Và nguyên khí quốc gia, địa bàn hội nhập và giao thương của cả nước với khu vực và quốc tế.
Thực sự trở thành hạt nhân phát triển của vùng đồng bằng sông Hồng và của cả nước.
Đóng vai trò quyết định trong việc nâng cao vị thế của Việt Nam trong cộng đồng ASEAN và trên trường quốc tế.
Cùng dự và chủ trì hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng bày tỏ vui mừng với kết quả đã đạt được của vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Trong thời gian vừa qua, Thủ tướng nêu rõ, tại hội nghị sẽ lắng nghe nhiều chiều về những vấn đề đặt ra của vùng.
Của đất nước, chứ không phải ngay một chiều các cơ quan nhà nước.
Việc ra soát hoàn thiện thể chế, thúc đẩy phát triển các vùng kinh tế trọng điểm là một yêu cầu quan trọng cấp bách.
Tạo khả năng đột phá, tạo động lực phát triển kinh tế xã hội của đất nước nhanh và bền vững.
Đề ra những giải pháp cụ thể, xử lý những khó khăn vướng mắc, tạo động lực cho phát triển nhanh và bền vững theo từng vùng.

Cho nên có thể nói là vùng chúng ta có nhiều thuận lợi so với nhiều vùng khác.
Cái nhân tố thiên thời địa lợi nhân hòa ở vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ hết sức rõ ràng.
Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị cũng cần thẳng thắn chỉ ra những khó khăn vướng mắc.
Nếu sớm giải quyết tháo gỡ thì vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ sẽ phát triển nhanh hơn, bền vững hơn, có đóng góp nhiều hơn cho cả nước.
Ta có tự liên hệ.
Vùng chúng ta chưa phát huy hiệu quả những tiềm năng lợi thế để tạo ra động lực mới cho phát triển, năng suất, chất lượng, hiệu quả, sức cạnh tranh còn hạn chế.
Sự liên kết giữa các địa phương trong vùng chủ yếu còn mang tính hình thức, chưa đi vào thực chất.
Đặc biệt là cơ chế chính sách phát triển vùng còn bất cập, thiếu đột phá, chưa giải quyết được các vấn đề chung của vùng.
Nhất là về xúc tiến đầu tư, thương mại, du lịch, môi trường, phát triển đô thị, bảo đảm an ninh trật tự.
Tôi xin nói rằng là chúng ta có thể nói là sắp của thủ đô Hà Nội.
Những cái vùng xa hơn như Quảng Ninh, Hải Phòng thì đều những vùng phát triển rất là mạnh mẽ.
Vậy thì các tỉnh còn lại của chúng ta phải phát triển tốt hơn, giá trị gia tăng cao hơn, đóng góp cao hơn.
Đầu tư vào đây phải được chọn lựa hơn.
Thủ tướng lưu ý hội nghị cần phải thảo luận môi trường đầu tư kinh doanh chưa đồng đều.
Chỉ số đầu tư kinh doanh giữa các tỉnh, các địa phương trong vùng có sự.
Chênh lệch lớn.
Thủ tướng yêu cầu cần phải có cơ cấu phát biểu hợp lý để các tỉnh đều có rút kinh nghiệm chung.
Về những vấn đề quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của 7 tỉnh trong vùng.